Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 9, sáng nay các đại biểu đã thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì phiên họp.
Theo thống kê, hiện nay cả nước có 760.000 doanh nghiệp, trong đó 93% là doanh nghiệp nhỏ, 4% là doanh nghiệp vừa và 3% là doanh nghiệp.
Lớn. Việc ban hành nghị quyết là sự hỗ trợ kịp thời đáp ứng sự mong đợi của các doanh nghiệp bị ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 và phù hợp với các quy định của luật về hỗ trợ doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tiêu chí thứ nhất của giảm thuế thu nhập doanh nghiệp tại điều 2 dự thảo nghị quyết quy định giảm 30% số thuế phải nộp của doanh nghiệp trong năm 2020 đối với doanh nghiệp có doanh thu không quá 50 tỷ.
Nhưng trong tiêu chí xác định doanh nghiệp nhỏ là tổng doanh thu không quá 100 tỷ, số lao động có bảo hiểm không quá 50 người. Đại biểu cho rằng quy định như vậy có sự mâu thuẫn.
Như vậy ở đây trong cái nghị quyết này chúng ta chỉ dành cho một nửa số lượng doanh nghiệp nhỏ thôi.
Bởi vì chúng ta xác định là giảm 30% cho doanh nghiệp, đối với doanh nghiệp có thu lao động là 100 và doanh thu là 50 tỷ.
Trong khi đó xác định tiêu chí của doanh nghiệp nhỏ là không quá 100 tỷ.
Như vậy là trên 50 tỷ thì không được hưởng cái nghị quyết này.
Theo đại biểu Nguyễn Tạo, để được giảm số thuế là 30% thì phải đáp ứng điều kiện doanh thu dưới 50 tỷ đồng và sử dụng lao động dưới 100 lao động.
Việc áp dụng như nêu trên sẽ tạo ra sự cào bằng chung, không công bằng trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Do đó, cần thiết phải đánh giá và thẩm định đầy đủ, rõ ràng của từng doanh nghiệp, từng ngành hàng dịch vụ.
Sản xuất kinh doanh, về doanh thu, về lao động cụ thể và thiệt hại thực tế do ảnh hưởng dịch bệnh Covid gây ra.
Trên cơ sở đó, xác định đối tượng được thụ hưởng một cách khoa học và chặt chẽ hơn.
Với những thủ tục hành chính hợp lý, hợp tình khi doanh nghiệp tiếp cận với chính sách giảm thuế này.
Tiêu chí thứ hai của giảm thuế thu nhập doanh nghiệp quy định về số lượng người lao động tại doanh nghiệp cũng chưa nhận được sự tán thành của các đại biểu.
Doanh nghiệp có lao động trên 100 lao động có bảo hiểm xã hội.
Xã hội không được trên 100 lao động thì không được hưởng. Như vậy là một doanh nghiệp giả sử như mà doanh thu họ 50 tỷ mà lao động người ta tuyển được nhiều hơn 100 thì người ta càng được hưởng, nhưng tại sao lại trên đó lại không được hưởng? Thì tôi nghĩ là cái này tôi đề nghị ban soạn thảo là nghiên cứu lại. Các đại biểu nhận định năm 2020 do ảnh hưởng của đại dịch, để các doanh nghiệp có doanh thu đã khó thì thu nhập còn khó hơn.
Trong khi dự thảo nghị quyết quy định giảm 30% thuế cho doanh nghiệp có lãi.
Điều này rất mâu thuẫn và không hiệu quả.
Vì vậy, đại biểu đề nghị dự thảo nghị quyết nên tiệm cận theo hướng chuyển ưu đãi giảm 30% thuế sang doanh thu và thuế thu nhập của năm 2000.
Thì có ý nghĩa để cộng đồng doanh nghiệp được hưởng nhiều hơn.
Hoặc nếu không được thì có thể tiệm cận theo hướng giảm miễn trừ cho các doanh nghiệp có quy mô nhỏ.
Thuế giá trị gia tăng, tức là cứ có doanh thu là miễn giảm thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị, theo tờ trình của Chính phủ, dự thảo.
Nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2000.
Nếu giảm tập trung thuế thu nhập cho doanh nghiệp nhỏ sẽ giảm thu ngân sách trên 17.000 tỷ đồng.
Còn nếu giảm thêm cho cả doanh nghiệp vừa thì sẽ giảm thu ngân sách là thêm 22.000 tỷ đồng.
Bên lề hành lang Quốc hội sáng nay thì nhiều ý kiến vẫn đề nghị là mở rộng đối tượng được hưởng là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như chúng ta thấy rằng là năm nay là một năm hết sức là khó khăn.
Cho nên là rất là ít doanh nghiệp để gọi là có lợi nhuận.
Cho nên về phía cá nhân tôi thì nghĩ rằng là đây là một cái nghị quyết nó.
Cái độ lan tỏa nó sẽ rất là ít.
Do đó mà chúng ta phải, thứ nhất là chúng ta cứ mạnh dạn là mở rộng cái đối tượng.
Ở diện là doanh nghiệp nhỏ và vừa theo đúng cái chuẩn mà chúng ta đã quy định.
Bởi vì trong cái giai đoạn hôm nay, làm sao giữ được doanh nghiệp để giữ chân người lao động.
Là một cái mục tiêu rất là quan trọng để doanh nghiệp có thể có nắm bắt được cơ hội tới.
Tôi thấy rằng là cái đại dịch nó ảnh hưởng rất lớn đến các cái doanh nghiệp.
Nói chung, nhưng mà đặc biệt là cái doanh nghiệp vừa và nhỏ là cái đối tượng doanh nghiệp.
Mà nó bị rủi ro cao nhất vì cái sức chống chịu của cái nhóm doanh nghiệp này nó rất là yếu.
Vì vậy cho nên là chúng ta có cả một cái luật về ưu đãi hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta mở rộng.
Đối tượng sang cả nhóm doanh nghiệp nhỏ và doanh nghiệp vừa.
Tôi cho rằng đây là một cơ hội để chúng ta đưa cái luật này vào cuộc sống.
Và cái kiến nghị đó là một kiến nghị hết sức phù hợp.